Tại thành phố Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố tổ chức họp báo thường kỳ quý 3.
Thông báo những nội dung chính liên quan đến công tác chuẩn bị cho tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Tổ chức từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 với sự tham gia của 21 quốc gia thành viên và khoảng 10.000 đại biểu.
Trả lời báo chí về công tác chuẩn bị của đơn vị có vinh dự đăng cai tuần lễ cấp cao APEC.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết các công trình trọng điểm phục vụ APEC như nhà ga sân bay.
Quốc tế Đà Nẵng với 75 vị trí đỗ, Trung tâm Hội nghị Quốc tế Ariyana sức chứa 5.000 người.
Trung tâm báo chí quốc tế phục vụ khoảng 3 phóng viên đã hoàn thiện, sẵn sàng phục vụ đón tiếp.
Đại biểu quốc tế, tổ chức các diễn đàn quan trọng và tuyên truyền về tuần lễ cấp cao APEC.
Tám khách sạn đẳng cấp quốc tế đã được lựa chọn phục vụ cho đoàn đại biểu của 21 quốc gia thành viên.
Và quốc gia chủ nhà. Công tác bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống khủng bố, tội phạm đã được.
Các lực lượng quân đội, công an thành phố phối hợp chặt chẽ với các lực lượng của Bộ Công an.
Bộ Quốc phòng chuẩn bị nhiều phương án chủ động đối phó. Các công trình cơ sở hạ tầng giao thông.
Chỉnh trang đô thị đang gấp rút hoàn thiện để bảo đảm giao thông thông suốt.
Mỹ quan, trật tự và khang trang. Thành phố Đà Nẵng mong muốn mỗi người dân là một đại sứ văn hóa.
Truyền tải thông điệp, hình ảnh thành phố và đất nước thanh bình.
Hiếu khách và phát triển đến với sự kiện tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.